Nhằm đẩy mạnh và xúc tiến thương mại, quảng bá các nông sản đặc sản của tỉnh Sơn La đến với người tiêu dùng thủ đô.
Mới đây tại Hà Nội, Ủy ban nhân dân tỉnh Sơn La phối hợp với Bộ Nông nghiệp và Phát triển nông thôn.
Đã tổ chức tuần lễ nhãn và nông sản an toàn tỉnh Sơn La năm 2015.
Đến với hội chợ là những sản phẩm nông sản như nhãn, rau củ quả và thực phẩm đã qua chế biến.
Đây là dịp để người nông dân, các cơ sở sản xuất, chế biến của địa phương giới thiệu.
Quảng bá sản phẩm nông sản sạch, an toàn tới người tiêu dùng thủ đô.

Quả đó là hoàn toàn đó là cái sản phẩm sạch, đặc biệt là nhãn đó thì nó có chất lượng, hương vị và quả rất là ngon và ngọt, cùi dày. Đến với hội chợ hoa quả hôm nay thì tôi rất là tin tưởng về những loại hoa quả ở đây rất là tươi và tôi thấy màu sắc và các chất lượng của hoa quả thì mình rất là tin tưởng. Chúng tôi là người mua hàng thì có thể được biết đến và đến mua nhiều những hội chợ như này hơn nữa.
Niên vụ nhãn năm 2018, tỉnh Sơn La đã xây dựng và duy trì 15 chuỗi sản xuất nhãn an toàn.
Với hơn 5.000 tấn nhãn được chứng nhận theo tiêu chuẩn VietGAP.
Trong đó có 1.500 tấn được cấp mã số vùng trồng đủ điều kiện.
Để xuất khẩu đi nước ngoài.
Chúng tôi kiểm soát ngay bắt đầu từ khâu sản xuất.
Có nghĩa là gần như là các cái diện tích nhãn của Sơn La thì đã được áp dụng quy trình sản xuất nông nghiệp tốt VietGAP.
Và một số diện tích thì đã được áp dụng cái tiêu chuẩn Global Gap.
Và trong đó thì có nhiều diện tích đã được cấp mã số vùng trồng đủ điều kiện để xuất khẩu sang thị trường khó tính.
Do vậy mà cái nông sản nói chung và cái nhãn của Sơn La là đã được kiểm soát và đảm bảo an toàn.
việc tổ chức các nông sản đã được kiểm soát và đảm bảo an toàn
Các hội chợ nông sản giới thiệu sản phẩm truyền thống của địa phương.
Không chỉ nhằm giải quyết khâu tiêu thụ cho những sản phẩm có chất lượng.
Mà còn góp phần đẩy mạnh xuất khẩu trong thời gian tới.
Tuần lễ nhãn và nông sản an toàn tỉnh Sơn La sẽ diễn ra từ nay cho đến ngày chín tháng.
Tại Trung tâm Xúc tiến Thương mại Nông nghiệp, đường Hoàng Quốc Việt, Hà Nội.